Tính từ đầu năm 2019 đến nay, tại bán đảo Sơn Trà, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra 12 vụ tai nạn giao thông làm 4 người chết và 3 người bị thương.
Để khắc phục tình trạng trên, vừa qua Sở Giao thông Vận tải thành phố Đà Nẵng đã đề xuất một số phương án nhằm giảm thiểu tối đa tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Trên cơ sở đó, Sở Giao thông Vận tải đề xuất lắp đặt các biển cảnh báo nguy hiểm bằng chữ cho các loại phương tiện lưu thông trên một số tuyến đường thuộc bán đảo Sơn Trà.
Đặc biệt là đối với mô tô, xe máy, lắp đặt bổ sung các biển cảnh báo nguy hiểm kết hợp với cảnh báo giảm tốc, gương cầu lồi và biển báo cấm vượt tại một số vị trí nguy hiểm, bổ sung biển cảnh báo tại các điểm sạt lở.
Ngoài ra, Sở Giao thông Vận tải cũng đề xuất các biện pháp lâu dài, trong đó triển khai các phương án quản lý khách tham quan du lịch tại bán đảo, kiểm soát các phương tiện cơ giới khi lưu thông trên các tuyến đường, đặc biệt là ô tô, xe máy.
Trước đó, Ban Quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển Đà Nẵng cũng khuyến cáo người dân và du khách hạn chế sử dụng xe tay ga khi lên tham quan tại bán đảo Sơn Trà.